Từ 15 giờ ngày hôm nay, giá xăng dầu trong nước giảm nhẹ. Đây là lần điều hành giá xăng dầu đầu tiên trong năm nay.
Cụ thể, xăng RON 953 có giá mới là 21.916 đồng trên một lít, giảm 232 đồng trên một lít.
Còn xăng E5 RON 92 có giá mới là 21.006 đồng trên một lít, giảm 180 đồng trên một lít.
Tương tự, dầu diesel 0.05 S xuống giá còn 19.368 đồng trên một lít.
Giảm 420 đồng trên một lít. Dầu hỏa xuống còn 19.950 đồng trên một lít, giảm 500 đồng trên một lít.
Và dầu ma rút 180 CST 3.5S là 15.495 đồng trên 1 kg, giảm 190 đồng trên 1 kg.
Như vậy, mặt hàng xăng đã có hai lần giảm giá liên tiếp, lần trước giảm không đáng kể.
Và tất cả các mặt hàng xăng và dầu đều giảm.
Giá bán trong kỳ điều hành đầu tiên của năm 2024.